Tin bão khẩn cấp.
Trong 6 giờ vừa qua, bão tiếp tục giảm thêm một cấp.
Do ảnh hưởng của bão số 9 kết hợp với không khí lạnh.
Nên ở Quy Nhơn Bình Định đã có gió mạnh cấp 6 giật cấp 8.
Hoài Nhơn, Bình Định mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Quảng Ngãi, Phú Yên có gió giật cấp 6.
Đảo Lý Sơn mạnh cấp 8, giật cấp 9.
Ở khu vực từ Quảng Nam đến Khánh Hòa đã có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Vào hồi 16 h ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,5 độ vĩ Bắc.

Cách Quảng Ngãi, Bình Định khoảng 180 km về phía đông.
Cách đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi khoảng 200 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp mười ba.
Từ 135 đến 150 km trên giờ, giật cấp 16.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 200 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc.
Sau đổi hướng Bắc Đông Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến mười 6 h ngày 20 tháng mười hai.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,3 độ vĩ Bắc.

Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 200 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11.
Từ 90 đến 120 km trên giờ, giật cấp 13.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa.
Vùng biển từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Và vùng biển phía Tây Bắc khu vực giữa Biển Đông cấp 3.
Vào tối và đêm nay ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm.
Có nơi trên 120 mm.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.